Liên quan đến dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP, sáng nay Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật này.
Quy định về hoạt động kiểm toán nhà nước trong đầu tư theo phương pháp PPP nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều của các đại biểu.
Thảo luận tại phiên họp, đại biểu Bùi Văn Phương cho rằng bản chất hợp tác công tư là đầu tư công nên phải tuân thủ việc thực hiện kiểm toán nhà nước theo đúng quy định của luật kiểm toán. Và dự án được lập dựa trên chiến lược và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và cái yêu cầu phát triển của đất nước để lập.
Nó chỉ khác là do nhà nước chưa đủ tiền làm ngay, cho nên cần có sự hợp tác. Đại biểu nêu thực tiễn nếu kiểm toán một cách tuân thủ, được thực hiện theo chuẩn mực thì thời gian qua sẽ không có tình trạng các dự án BOT giao thông đặt sai vị trí. Thứ hai, nó là một khi đã làm đúng, một khi tuân thủ đúng pháp luật thì tôi nghĩ là không có việc gì phải ngại kiểm toán, ngại thanh tra, ngại kiểm tra. Còn nếu ngại đối mặt với
Việc đó là những điều không bình thường và chúng ta đã có bài học rất, tôi nói có thể là đầy đau xót về sự sai phạm trong thời gian vừa qua. Đồng tình với quan điểm trên, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương cũng cho rằng thời gian qua Kiểm toán Nhà nước đã kiến nghị giám sát thời gian thu phí giao thông đối với nhiều dự án BOT, giảm thất thoát ngân sách nhà nước. Để nâng cao vai trò, hiệu quả của luật, cần phải cho kiểm toán nhà nước tham gia ngay từ đầu để quy định cụ thể quy mô đầu tư tối thiểu đối với các lĩnh vực. Để nâng cao vai trò, hiệu quả của luật, cần phải cho kiểm toán nhà nước tham gia ngay từ đầu để quy định cụ thể quy mô đầu tư tối thiểu đối với các lĩnh vực.
Thực tế cho thấy nhiều dự án PPP tiềm ẩn rủi ro, thất thoát, lãng phí. Do đó kiểm toán trong thời gian qua đã góp phần tăng cường tính minh bạch, hạn chế thất thoát lãng phí. Quá trình vận hành, bàn giao cho nhà đầu tư bàn giao toàn bộ cái hết quá trình vận hành rồi, bàn giao nhà nước thì đấy mới là tài sản công 100%. Tuy nhiên, tranh luận với những ý kiến trên, đại biểu Đỗ Văn Sinh cho rằng trong quá trình bắt đầu triển khai dự án đến lúc kết thúc quá trình vận hành bàn giao tới nhà nước thì có cả vốn đầu tư công và vốn tư nhân. Vì vậy là tôi cho rằng nếu đặt vấn đề.
Chỉ khi nào nhà đầu tư hết quá trình vận hành, bàn giao cho nhà nước thì đấy mới là tài sản công 100%. Vì vậy nếu đặt vấn đề kiểm toán một cách toàn diện thì không hợp lý.
Nhà đầu tư chỉ yêu cầu nhà nước hỗ trợ phần giao đất, hỗ trợ mặt bằng, đền bù thì trong cái phần đấy thì như vậy là kiểm toán hoàn toàn là tài sản công.
Thế còn toàn bộ phần vốn của nhà đầu tư, người ta đầu tư vào thì mình chỉ kiểm soát giá trị đầu ra, sản phẩm chất lượng đầu ra.
Làm rõ các ý kiến đại biểu, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng nêu rõ, dự án PPP là một dự án có mục tiêu công và nguồn đầu tư là công tư nên nó không hẳn là một dự án đầu tư công.
Vì đặc thù nên chúng ta phải xây dựng một bộ luật riêng, vì vậy chỉ nên kiểm toán ở những phần thuộc ngân sách nhà nước.
Nhà nước có thể kiểm toán phần của nhà nước, tư nhân có thể thuê kiểm toán độc lập để kiểm toán phần còn lại.
Theo dự kiến, dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP sẽ được thông qua tại kỳ họp này.